Tỉnh Bình Phước tiếp tục giãn cách xã hội theo chỉ thị 16 thêm 14 ngày.
Thông tin được lan truyền trên mạng xã hội vào ngày hôm nay đã gây xôn xao dư luận.
Tuy nhiên, lãnh đạo tỉnh Bình Phước khẳng định đây là thông tin không chính xác.
Theo lãnh đạo tỉnh Bình Phước, đến thời điểm này địa phương vẫn chưa có chủ trương giãn cách xã hội.
Theo chỉ thị 16 trên phạm vi toàn tỉnh.
Về cơ bản, tình hình dịch COVID-19 trên địa bàn tỉnh vẫn trong tầm kiểm soát.
Trong trường hợp tình hình dịch diễn biến phức tạp, khi cần thiết.
Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Phước sẽ có quyết định thực hiện các biện pháp giãn cách xã hội phù hợp.
Đối với từng địa phương cụ thể và sẽ thông tin rộng rãi đến người dân.